Vào khoảng 0 giờ sáng ngày 12 tháng 7, tại quán hải sản số 102 đường Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, xuất hiện một nhóm khoảng hơn 10 thanh thiếu niên kéo đến, ném chai thủy tinh chứa xăng vào quán gây cháy, đập phá làm hỏng một số bàn ăn của quán. Quá trình điều tra, công an xác định nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai thanh niên. Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, Đoàn Văn Duy trú tại tỉnh Nam Định vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra.
Vào rạng sáng ngày 16 tháng 6, Duy điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng Bình Thuận, thành phố Hồ Chí Minh va chạm với xe máy làm người điều khiển xe máy bị thương nặng và tử vong trên đường cấp cứu.
Sau tai nạn, Duy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định được Duy là người gây tai nạn nên bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan khắc phục sự cố va chạm giữa tàu container One 2 A02 quốc tịch Singapore với tàu Vassos 2 quốc tịch Síp, làm gãy sập 46 m cầu cảng ở Cái Mép.
Sự cố xảy ra vào khoảng 6 giờ chiều ngày hôm qua.
Khi di chuyển trên luồng hàng hải đoạn qua khúc hình chữ S sông Thị Vải, tàu Wan 2 A02 trọng tải.
Hơn 142.000 tấn bị giạt ra khỏi phạm vi luồng.
Mạn trái tàu va vào tàu Vassos 2 đang neo đậu bốc dỡ hàng tại cầu cảng Cái Mép.
Mét cầu cảng phía thượng lưu cảng Interfloor Cái Mép bị gãy.
Một phần hệ thống băng chuyền cùng với thiết bị hút hàng trên cầu cảng bị sập đổ.
Lực lượng chức năng đang triển khai công tác sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu.
Bố trí tàu lai thường trực tại phía thượng lưu cầu cảng Interfloor Cái Mép và các biện pháp để bảo đảm an toàn cho hoạt động hàng hải tại khu vực.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.